Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Điểm báo được phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, sự kiện Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai tại Campuchia đã được nhiều
Báo Thông tin hôm nay, báo Nhân dân có bài viết Mekong, dòng sông của hòa bình và phát triển bền vững.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 2 báo Nhân dân.
Nhiều năm qua, chương trình bình ổn giá được thực hiện ở nhiều địa phương trên cả nước.
Đã góp phần bình ổn giá thị trường, kiềm chế lạm phát và bảo đảm an sinh xã hội.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thì chương trình này chưa đáp ứng được nhu cầu.
Của đối tượng là người nghèo và người có thu nhập thấp.
Hàng bình ổn giá cần ổn hơn cũng là bài viết được đăng trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo ý kiến của các chuyên gia, tại nhiều địa phương, số lượng điểm bán hàng còn chưa rộng rãi.
Đến khắp các vùng nông thôn, cho nên các đối tượng được hưởng lợi trực tiếp từ chương trình chưa cao.
Hệ thống phân phối hàng mang tính tự phát chưa theo quy hoạch.
Một số ít doanh nghiệp đưa hàng về vùng sâu, vùng xa thì điểm bán hàng lại ở những vị trí không thuận lợi.
Số lượng hàng ít ỏi, thậm chí là đã có nơi xảy ra tình trạng giá bán hàng bình ổn cao hơn giá thị trường.
Phát hiện hàng chục ngàn lít xăng pha dung môi Somic, bài viết trên báo Thanh Niên thông tin vụ việc mới đây.
Phòng Cảnh sát Kinh tế PC46 Công an thành phố Cần Thơ phát hiện hàng chục ngàn lít xăng không có hóa đơn, chứng từ theo quy định.
Dung môi Somix là chất dùng trong công nghiệp, giá chỉ 11.000 đồng một lít.
Nên hiện nay nhiều doanh nghiệp xăng dầu pha chất Somix và xăng A.
Nhiều xăng bị pha chế với dung môi.
Sẽ làm trương nở các chi tiết động cơ làm bằng vật liệu cao su, vật liệu tổng hợp.
Như các đường ống, gioăng làm trục trặc động cơ.
Cuộc chiến giữa Uber, Grab với taxi truyền thống liệu có áp thuế sai?
Là bài viết đáng chú ý trên trang 4 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo các hãng taxi truyền thống, việc doanh nghiệp của họ nộp thuế cao gấp chục lần Grab và Uber.
Là do cơ quan thuế xác nhận Grab Uber là doanh nghiệp công nghệ chứ không phải doanh nghiệp vận tải.
Tuy nhiên, dù bị so bì là nộp thuế thấp.
Nhưng mới đây Uber còn khởi kiện Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh ra tòa.
Nhìn lại thực tế, phải thừa nhận là từ khi Uber, Grab kinh doanh tại Việt Nam đã tăng tính cạnh tranh.
Khiến các doanh nghiệp trong nước phải giảm giá cước vận tải.
Liệu thuế có áp sai với loại hình kinh doanh của Uber hay không?
Quý vị và các bạn tìm đọc bài viết trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Một thông tin khác cũng liên quan đến vấn đề giao thông.
Sau chục ngày Hà Nội áp dụng quy định mới về phí trông giữ phương tiện.
Tại nhiều bãi xe trong nội thành, số lượng xe gửi giảm rõ rệt.
Trong khi đó, chủ xe bốn bánh nháo nhác đi kiếm các điểm trông xe tư nhân khác.
Đây là nội dung bài viết "Tăng giá gửi xe có giảm được ùn tắc" được đăng trên báo Thời Nay.
Hiện Hà Nội có khoảng 5,5 triệu phương tiện, mỗi năm tăng thêm 17% lượng ô tô.
Lượng xe máy tạo nên áp lực giao thông rất lớn.
Lần tăng giá vé này cũng không nhằm mục đích tăng thu.
Mà để người dân cân nhắc khi sử dụng phương tiện cá nhân.
Từ đó thúc đẩy vận tải công cộng phát triển.
Còn rất sớm để đánh giá hiệu quả, nhưng theo một số chuyên gia giao thông.
Đường đến mục tiêu này vẫn còn lắm chông gai.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng 0,6 lần thu nhập cho cán bộ công chức.
Là bài viết được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Ngày 15 tháng 1 tới đây, Nghị quyết 54 về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có hiệu lực.
Một trong những nội dung của nghị quyết 54 là thành phố Hồ Chí Minh.
Được quyền quyết định mức chi tăng thêm thu nhập cho cán bộ công chức viên chức.
Của thành phố không quá 1,8 lần lương ngạch bậc chức vụ.
Ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trong tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ trình Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đề án tăng thu nhập cho cán bộ công nhân viên chức.
Theo đó, dự kiến việc tăng theo lộ trình từng năm trong năm 2018 tăng 0,6 lần.
Năm 2019 tăng lên 1,2 lần và năm 2020 tăng lên 1,8 lần.
Chuyên mục vấn đề hôm nay trên báo Tuổi Trẻ là bài viết.
Đường sách phải là nơi thụ hưởng văn hóa.
Ngày 10 tháng 1, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm hoạt động đường sách.
Đến nay, sự thành công của mô hình này đang được nhiều nơi chú ý.
Riêng trong tâm những người gắn bó xây dựng đường sách từ những ngày đầu.
Lại là những câu chuyện vẫn còn ấp ủ.
Sau 2 năm, ông Lê Hoàng hiện là giám đốc công ty đường sách Thành phố Hồ Chí Minh nhẩm lại.
Những ý đồ của ông và những người cộng sự từ khi vận động thành lập đường sách.
Nay hầu như đang thực hiện đúng hướng.
Nhiều bạn trẻ cho biết họ thường xuyên đến đường sách Nguyễn Văn Bình để chụp ảnh.
Uống cà phê gặp gỡ bạn bè bên cạnh việc mua và đọc sách.
Tuy nhiên, tại hội nghị có một số ý kiến tỏ ra dè dặt về ý định của thành phố.
Sẽ tổ chức đường sách ở tất cả các quận huyện.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo.